Với quyết tâm kiểm soát chặt chẽ, giả soát từng thôn, làng, không để người dân qua lại biên giới trái phép, không để dịch bệnh COVID-19 xâm nhập.
Hàng trăm các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Kon Tum đã ăn lán ngủ rừng tại hàng chục các chốt chặn dọc theo tuyến biên giới giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Gần một tháng qua, chiếc lán trại này là nơi ăn, ngủ của 7 cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Do nằm tại ngã ba biên giới giáp với hai nước bạn là Lào và Campuchia, với nhiều đường mòn lối mở nên việc kiểm soát người qua lại biên giới hết sức khó khăn.
Ngoài việc kiểm soát tại chốt, các anh còn tuyên truyền, hướng dẫn người dân phòng cách chống dịch bệnh.
Đối tượng ở bên ngoài, bên nước ngoài về trong cái thời điểm này phải về đây để phòng tránh dịch phía bên kia thì nó cũng đi các cái đường mòn lối mở.
Cho nên anh em chúng tôi nó phải triển khai hết lên các cái đường mòn như thế để kiểm tra kịp thời ngăn chặn.
Với tuyến biên giới dài gần 300 km.
Lực lượng biên phòng tỉnh Con Tum đã thành lập 58 chốt chặn với hơn 400 cán bộ, chiến sĩ làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Phát hiện và bắt giữ 30 công dân Việt Nam vượt biên vào khu vực biên giới trái phép.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì bộ đội biên phòng gặp rất nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là trong 58 vị trí chốt chặn thì việc bảo đảm ăn ở và nước sinh hoạt cho bộ đội là rất khó khăn.
Trong quá trình tổ chức thông tin liên lạc thì rất khó khăn, chủ yếu bằng điện thoại.
Nhưng trên khu vực biên giới thì nhiều lúc là.
Nhiều vị trí không có sóng.
Dù có khó khăn vất vả nhưng với tinh thần lạc quan.
Là lực lượng trong tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 nơi biên cương của Tổ quốc.
Các cán bộ, chiến sĩ mang quân hàm xanh trên địa bàn tỉnh Kon Tum tin tưởng rằng Việt Nam sẽ sớm đẩy lùi giặc Covid-19.